Truyền thông thế giới nhận định hàng triệu người hâm mộ Việt Nam hân hoan đón những người hùng U23 về nước.
Chiến công của U23 Việt Nam thúc đẩy sức mạnh đoàn kết của cả một dân tộc.
Hãng tin Reuters viết, hàng chục nghìn người Việt Nam đã xuống đường trong tuần qua để ăn mừng chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Sự tiến bộ của đội tuyển trẻ Việt Nam khiến không khí tại nước này giống như là World Cup đang diễn ra ở đây vậy.
The New Paper của Singapore viết, U23 Việt Nam thúc đẩy sức mạnh đoàn kết của cả một dân tộc.
Hàng triệu người hâm mộ Việt Nam đã hân hoan chào đón các người hùng U23, bất chấp họ nhận phần thua trong trận chung kết với Uzbekistan.
Đám đông khổng lồ người hâm mộ đứng dọc hai bên đường từ sân bay Nội Bài về đến thành phố như vỡ hòa niềm vui với niềm tự hào dân tộc.
Đón các tuyển thủ U23 về nước, hô vang "Việt Nam vô địch".
Hàng triệu trái tim người Việt Nam đã thổn thức trong phút cuối cùng của trận chung kết khi Uzbekistan ghi bàn.
Nhưng vẫn là hàng triệu người ấy tự hào về tuyển thủ trẻ của mình.
Hàng triệu người đã đổ ra đường chào đón U23 về nước.
Sự hâm mộ cuồng nhiệt là điều dễ hiểu, hơn thế nữa còn thúc đẩy tình đoàn kết quốc gia mạnh mẽ ở Việt Nam.